trần đức hưởng nhiều lần được liên hợp quốc trao tạng huân chương vì sự nghiệp diện giữ hòa bình
và bằng khen của tư lệnh lực lượng quân sự phái bộ diện giữ hòa bình liên hợp quốc
xin chào trung tá trần đức hưởng xin cảm ơn anh đã nhận lời tham gia cuộc trò chuyện của truyền hình nhân dân
là một trong hai sĩ quan việt nam trúng tuyển vào cơ quan làm việc tại trụ sở liên hợp quốc
Trao tặng huân chương vì sự nghiệp gìn giữ hòa bình và bằng khen của.
là sĩ quan thứ hai của quân đội nhân dân việt nam
Trung tá Trần Đức Hưởng, xin cảm ơn anh đã nhận lời tham gia cuộc trò chuyện của Truyền hình Nhân dân ạ. Chào chị ạ. Là
trung tá trần đức hưởng xin cảm ơn anh đã nhận lời tham gia cuộc trò chuyện của trụ sở liên hợp quốc
Vậy anh có thể chia sẻ những cảm xúc của mình được không ạ? Là sĩ quan thứ hai của Quân đội Nhân dân Việt Nam trúng tuyển vào trụ sở Liên Hợp Quốc tại New York, bản thân tôi cảm thấy rất là hạnh phúc, vinh dự và tự hào.
Ngày mùng 6 tháng 10, khi mà Liên Hợp Quốc có cái bản phách thông báo là tôi chính thức trúng tuyển.
Thì cảm giác chúng tôi rất là hạnh phúc, sung sướng và đi cùng với cái niềm tự hào và vinh dự.
Vinh dự tự hào vì sắp tới mình sẽ tiếp tục được tiếp nối truyền thống của Quân đội Nhân dân.
Được tiếp tục phát huy hình ảnh của bộ đội Cụ Hồ trên một cương vị công tác mới ở môi trường làm việc mới.
Vâng, vậy thì nhiệm vụ của đồng chí sau khi trúng tuyển và làm việc tại trụ sở Liên Hợp Quốc là gì ạ?
Theo mô tả công việc thì tôi trúng tuyển vào sĩ quan tham mưu kế hoạch của phòng kế hoạch quân sự.
Vụ các vấn đề quân sự, Cục Hoạt động Hòa bình tại trụ sở Liên Hợp Quốc tại New York.
Tôi có thể tóm lược lại trong 6 nhóm nhiệm vụ chính.
Thứ nhất là tôi phải tham gia.
Việc chuẩn bị, xây dựng và triển khai các kế hoạch quân sự.
Bao gồm kế hoạch triển khai một phái bộ mới, kế hoạch điều chỉnh và tổ chức biên chế của một phái bộ đang hoạt động.
Cũng như là kế hoạch đóng cửa một phái bộ.
Nhiệm vụ thứ hai đó là tham gia vào việc xây dựng các văn kiện, văn bản mang tính nền tảng cho một phái bộ.
Ví dụ như là thỏa thuận về tình trạng lực lượng, thỏa thuận tình trạng phái bộ.
Quy ước giao tranh, kế hoạch hoạt động.
Cũng như là bản ghi nhớ giữa Liên Hợp Quốc và các quốc gia cử quân. Về cái nhóm nhiệm vụ thứ ba.
Tham gia vào quá trình giám sát về tổ chức, biên chế, trang thiết bị, năng lực của các phái bộ hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Cũng như là của các đơn vị quân sự và sở chỉ huy của lực lượng quân sự tại các phái bộ.
Nhóm nhiệm vụ thứ tư vào trong các cái đoàn đánh giá và tư vấn.
Các đoàn kiểm tra tiền triển khai cũng như là đoàn khảo sát thực địa nhằm.
Kiểm tra về công tác chuẩn bị cũng như là sự sẵn sàng của các quốc gia góp quân.
Trước khi triển khai tới một phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Và nhóm nhiệm vụ thứ năm thì tôi tham gia dự thảo và các báo cáo của cố vấn quân sự.
Thì đây là một ngài tướng ba sao, cũng như là chuẩn bị nội dung làm việc làm thư ký.
Khi tháp tùng các quan chức của Liên Hợp Quốc khi tham dự các cuộc buổi làm việc cấp cao.
Và cái nhóm nhiệm vụ cuối cùng.
Tôi tham gia vào các cuộc hội thảo, hội nghị chuyên đề về lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Và sẵn sàng đảm nhiệm, sẵn sàng triển khai tới một phái bộ thực địa với thời gian tối đa là 90 ngày.
Thì đó là một số công việc mà dự kiến tôi sẽ đảm nhiệm thời gian tới tại trụ sở gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Để được trúng tuyển vào làm việc tại cơ quan trụ sở Liên Hợp Quốc.
Thì đồng chí đã phải trải qua quá trình phấn đấu học tập, các giai đoạn thi cử.
Hay là cũng như là cái việc chuẩn bị hồ sơ.
Ứng tuyển như thế nào ạ?
Về cái hồ sơ, công tác chuẩn bị hồ sơ.
Thì hàng năm, Ban thư ký Liên Hợp Quốc sẽ gửi thư mời tới các quốc gia thành viên.
Đề nghị chính phủ của quốc gia thành viên là cử các ứng viên đáp ứng được yêu cầu và tiêu chí.
Ứng thi vào các vị trí khác nhau.
Thì sau khi mà nhận được thư mời.
Thì cái việc đầu tiên là tôi phải nghiên cứu rất kỹ.
Về cái việc mô tả công việc cũng như là các cái tiêu chí và yêu cầu của Liên Hợp Quốc.
Trên cơ sở đó thì phải chuẩn bị hồ sơ rất là.
Chi tiết, cụ thể, tỉ mỉ, tập có điểm nhấn.
Và làm đậm cái thế mạnh, kiến thức và kinh nghiệm chuyên môn.
Mà ứng viên có và nó phù hợp với cái yêu cầu của vị trí tuyển sinh.
Với quy trình mà tuyển sinh thì nó gồm có 3 bước.
Bước thứ nhất là sơ loại hồ sơ.
Và bước thứ hai là thi viết.
Và bước thứ ba là phỏng vấn.
Các ứng viên có hồ sơ phù hợp.
Mà đáp ứng được cái tiêu chí yêu cầu Liên Hợp Quốc.
Thì sẽ lọt vào vòng thứ hai.
Đó là phòng thi viết.
Thì đây là vòng thi online có tính giờ.
Thì căn cứ vào từng cái vị trí khác nhau.
Mà thời gian có thể dài ngắn khác nhau thông thường.
Thì sẽ từ 60 phút và cho đến 120 phút.
Và các ứng viên sẽ nhận được một cái đường link.
Trong đó thì có cả tên, mật khẩu.
Và chỉ thí sinh đó mở được đường link đó.
Và sau khi mở đường link.
Và kích vào cái chỗ là bắt đầu làm bài.
Thì thời gian bắt đầu được tính.
Khi hết giờ thì ứng viên là phải nộp bài.
Nếu nộp chậm thì sẽ bị trừ điểm.
Hoặc là sẽ bị mặc nhiên là đánh trượt.
Đấy là cái vòng thi thứ hai.
Thì cái vòng này cái mục đích là kiểm tra.
Cái kiến thức và cái kinh nghiệm chuyên môn sâu.
Của ứng viên để xem là có đáp ứng được.
Với cái vị trí công tác hay không.
Thì sau khi hoàn tất bài bài thi.
Thì ban tuyển sinh sẽ tiến hành chấm bài.
Và lựa chọn ra các ứng viên.
Có số điểm cao nhất và lọt vào vòng phỏng vấn.
Thông thường thì ban phỏng vấn sẽ gồm 5 thành viên.
Gồm một thư ký và 4 ủy viên hội đồng.
Nó phỏng vấn.
Thì các ủy viên hội đồng sẽ thay nhau.
Phỏng vấn ứng viên ở trên các cái khía cạnh.
Trong cái lĩnh vực công tác khác nhau.
Để đảm bảo ứng viên là một người phù hợp nhất.
Chỉ có ứng viên mà trả lời xuất sắc.
Cái vòng thi phỏng vấn sẽ được trúng tuyển.
Và sau khi trúng tuyển thì ứng viên.
Sẽ vào danh sách chờ roster.
Và khi nào có vị trí trống ở trụ sở Liên Hợp Quốc.
Thì ứng viên sẽ được gọi vào làm việc.
Đồng chí có thể cho biết những yêu cầu của Liên Hợp Quốc.
Đặt ra đối với các sĩ quan ứng tuyển là gì không ạ?
Thứ nhất thì ứng viên là phải tốt nghiệp.
Và chỉ huy tham mưu cấp trung sư đoàn.
Và yêu cầu cần có thêm về bằng thạc sĩ.
Trong cái lĩnh vực là quan hệ quốc tế.
Khoa học chính trị hoặc các lĩnh vực khác tương đương.
Và thứ hai là phải có 7 năm kinh nghiệm liên tục.
Liên quan đến công tác lập kế hoạch quân sự.
Và phải là sĩ quan tại ngũ.
Và có cấp hàm trung tá hoặc tương đương.
Và cái kinh nghiệm và vào cái yêu cầu thứ ba.
Và bắt buộc phải có đó là phải có kinh nghiệm phái bộ.
Nghĩa là ứng viên là phải hoàn thành một cái nhiệm kỳ.
Tại phái bộ gìn giữ hòa bình thực địa trước đây.
Và cái tiêu chí yêu cầu tiếp theo.
Là ứng viên phải có những kỹ năng.
Làm việc và giao tiếp này, và làm việc nhóm này, và làm việc độc lập này.
Cũng như là kỹ năng lập kế hoạch.
Và kỹ năng tổ chức.
Và một cái yêu cầu cuối cùng.
Đó là cái yêu cầu về trình độ ngoại ngữ.
Thì ứng viên cần phải thành thạo về tiếng Anh.
Cả bốn kỹ năng nghe, nói, đọc, viết.
Bên cạnh đó thì biết thêm một cái ngôn ngữ.
Chính khác của Liên Hợp Quốc thì là một điểm cộng.
Được biết trước khi trúng tuyển vào cơ quan làm việc.
Tại trụ sở Liên Hợp Quốc thì đồng chí cũng đã từng nhận nhiệm vụ.
Tại phái bộ Cộng hòa Trung Phi và phái bộ Nam Sudan.
Vậy đồng chí có những chia sẻ gì về nhiệm vụ trước?

Bản thân tôi cũng rất là may mắn đã được tham gia.
Và hoàn thành hai nhiệm kỳ trên hai cương vị khác nhau.
Tại hai phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc khác nhau.
đó là từ năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Thì tôi là sĩ quan tham mưu công tác huấn luyện.
Tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Cộng hòa Trung Phi.
Thì tôi có nhiệm vụ chính là việc chuẩn bị xây dựng.
Và triển khai các kế hoạch huấn luyện quân sự.
Cho các sĩ quan.
Sĩ quan xuất cá nhân và cũng như là cho các đơn vị quân sự.
Và bên cạnh đó thì tôi cũng tham gia vào việc lên kế hoạch.
Và tổ chức các hội thảo, hội nghị chuyên đề.
Và tổ chức các khóa huấn luyện chuyên môn cho lực lượng quân sự.
Thì đó là cái nhiệm kỳ thứ nhất trên cương vị.
Là sĩ quan tham mưu về công tác huấn luyện tại MINUSCA.
Và nhiệm kỳ thứ hai thì tôi cũng vừa mới kết thúc.
Rất là gần đây, một năm trước đây.
Khi đó thì tôi đảm nhiệm là quan sát viên quân sự.
Tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thì tại đây, bên cạnh cái chức năng nhiệm vụ của một quan sát viên.
Thì tôi đảm nhiệm thêm, tôi được chỉ huy của phái bộ.
Tin tưởng giao cho cương vị là trưởng ban kế hoạch.
Và hoạt động của một phòng quan sát viên lớn nhất.
Tại Nam Sudan, phòng quan sát viên Trung Sĩ Đạo.
Thì đó là hai cái kinh nghiệm phái bộ mà tôi cũng rất là may mắn.
Đã hoàn thành trong thời gian trước đây.
Những kinh nghiệm mà đồng chí đã tích lũy được.
Trong những năm tháng tại phái bộ sẽ giúp ích gì cho đồng chí?
Khi nhận nhiệm vụ mới tại trụ sở Liên Hợp Quốc ạ?
Với hai nhiệm kỳ công tác trên hai cương vị công tác khác nhau.
Tại hai phái bộ gìn giữ hòa bình khác nhau.
Thì nó mang lại cho tôi một số cái lợi thế nhất định.
Cái lợi thế thứ nhất đây là cái kiến thức.
Cái sự hiểu biết về một phái bộ thực địa.
Nhất là về tổ chức biên chế.
Nhất là vị trí chức năng nhiệm vụ.
Và cũng như là cách thức hoạt động của một phái bộ thực địa.
Thì cái kiến thức, cái sự hiểu biết này.
Giúp ích cho tôi rất là nhiều trong việc tiếp cận.
Tới vị trí công tác mới một cách vững vàng hơn.
Tự tin hơn và hiệu quả hơn.
Cũng như là sát với thực tế, điều kiện thực tế hơn.
Thuận lợi thứ hai ở đây thì tuy tôi đảm nhiệm.
Hai cương vị công tác khác nhau, đó là sĩ quan tham mưu.
Về công tác huấn luyện và quan sát viên quân sự.
Tuy nhiên công việc mà tôi thực hiện thì liên quan.
Rất là nhiều tới công tác lập kế hoạch.
Nó ở cái cấp độ tuy có thấp hơn.
Ở khía cạnh có khác.
Số nhiệm vụ mà tôi sẽ đảm nhiệm thời gian tới.
Tuy nhiên thì nó tạo một cơ sở.
Tạo một cái nền móng mà để tôi sắp tới.
Có thể thực hiện nhiệm vụ là sĩ quan tham mưu.
Kế hoạch tại trụ sở Liên Hợp Quốc.
Một cách là hiệu quả hơn.
Cái thuận lợi thứ ba mà tôi nghĩ là.
Cái thời gian trong cái thời gian.
Gian.
2 năm.
Và thực hiện hai nhiệm kỳ tại hai phái bộ.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đó là cái khả năng thích nghi, thích ứng.
Và làm việc trong môi trường quốc tế.
Đa quốc gia, đa văn hóa.
Thì đây là một cái thuận lợi rất là lớn.
Giúp tôi sẽ nhanh chóng bắt nhịp và thích nghi.
Thích ứng với cái vị trí công tác thời gian tới.
Được biết, nhiệm vụ lần này khó khăn.
Và đòi hỏi cao hơn rất nhiều.
So với nhiệm vụ lần trước tại phái bộ.
Vậy thì quyết tâm cũng như mục tiêu của anh.
Trong lần thực hiện nhiệm vụ này là gì ạ?
Trước khi trả lời câu hỏi của chị.
Thì tôi cũng xin phép được nhấn mạnh.
Về một cái số mà khó khăn, thách thức.
Khi tôi đảm nhiệm cái vị trí tại trụ sở của Liên Hợp Quốc.
Công việc của tôi thì là sĩ quan tham mưu kế hoạch.
Đòi hỏi sự tham gia, đòi hỏi sự can dự.
Và sự hiệp đồng phối hợp của rất nhiều bên liên quan.
Thứ nhất là sự phối hợp hiệp đồng nội bộ.
Trong các cơ quan chức năng của Liên Hợp Quốc.
Thứ hai là phối hợp giữa Liên Hợp Quốc.
Với quốc gia thành viên góp quân.
Và thứ ba là việc phối hợp giữa Liên Hợp Quốc.
Với chính phủ nước sở tại.
Nơi có hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Như vậy là cái việc phối hợp ba bên, nhiều bên như thế này.
Thì rất là phức tạp.
Cái thứ hai nữa là nhiều khi mà chúng ta được cân bằng.
Chúng ta trung hòa được cái sự kỳ vọng và sự quan tâm.
Cũng như là cái lợi ích của các bên.
Thì không hoàn toàn dễ dàng và đơn giản.
Thách thức thứ hai mà nó đang ảnh hưởng trực tiếp.
Như các bạn đã biết.
Đó là tình hình dịch bệnh Covid.
Thì tại New York vẫn đang là một trong những tâm điểm.
Mà cái dịch bệnh Covid đang hoành hành hàng ngày.
Và đặc biệt là tại một số quốc gia châu Phi.
Nơi mà có phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thì cái thảm họa dịch bệnh Covid.
Thì cũng diễn biến là hết sức phức tạp.
Chính vì từ những cái khó khăn, thách thức như vậy.
Thì tôi luôn đặt mình.
Ở trong một cái tâm thế, một cái tư thế sẵn sàng.
Mức cao nhất để hoàn thành cái nhiệm vụ.
Mà Bộ Quốc phòng, Thủ trưởng Bộ Quốc phòng.
thủ trưởng bộ tổng thống miu
Và Thủ trưởng Tổng cục Chính trị tin tưởng giao phó.
Cũng như là các nhiệm vụ mà Liên Hợp Quốc giao.
Thì bản thân tôi sẽ quyết tâm nỗ lực hết mình.
Để hoàn thành nhiệm vụ Bộ Quốc phòng giao.
Đặc biệt nó làm tốt về công tác tham mưu.
Triển khai cái hình thức đơn vị mới.
Và trước mắt là tập trung vào tìm một vị trí phù hợp.
Để triển khai cho đội công binh.
Gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Và về mặt lâu dài thì sẽ tiếp tục tìm hướng.
Để tham mưu về công tác triển khai.
Các hình thức đơn vị mới như là kiểm soát quân sự.
Hay là đơn vị vận tải quân sự.
Cái nhiệm vụ tiếp theo mà Bộ Quốc phòng giao.
Là tôi phải đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối.
Trong cái bối cảnh tình Covid là diễn biến.
Hết sức là nguy hiểm tại New York.
Và cái nhiệm vụ cuối cùng và cái mục tiêu cuối cùng.
Là tôi tiếp tục phấn đấu, phát huy.
Về cái truyền thống của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Cũng như là phát huy cái hình ảnh của bộ đội Cụ Hồ.
Trên cương vị làm việc mới.
Và trong môi trường công tác mới.
Tại trụ sở Liên Hợp Quốc tại New York.
Đối với các nhiệm vụ mà Liên Hợp Quốc giao.
Thì như chia sẻ với các bạn.
Thì tôi sẽ hoàn thành hết cái chức trách nhiệm vụ.
Theo mô tả công việc.
Một lần nữa xin chúc mừng Trung tá Trần Đức Hưởng.
đã vinh dự là sĩ quan việt nam thứ hai
Là sĩ quan Việt Nam thứ hai.
Trúng tuyển vào cơ quan làm việc tại trụ sở Liên Hợp Quốc.
Xin cảm ơn anh đã nhận lời tham gia cuộc trò chuyện của chúng tôi.
Xin chúc anh hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Và mang được hình ảnh đẹp của sĩ quan Việt Nam.
Tới với bạn bè thế giới ạ.